Toàn quốc đã xảy ra 17 vụ tai nạn giao thông làm chết 11 người và 16 người bị thương.
Trong đó giao thông đường bộ xảy ra 16 vụ tai nạn làm chết 10 người và 16 người bị thương.
Giao thông đường sắt xảy ra một vụ khiến một người tử vong.
Về xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông, cảnh sát giao thông toàn quốc đã phát hiện.
Lập biên bản xử phạt 2.091 trường hợp, phạt tiền hơn 4 tỷ đồng.
Riêng vi phạm về nồng độ cồn, lực lượng chức năng đã xử lý 729 trường hợp.
So với cùng kỳ năm ngoái thì đã tăng 524 trường hợp.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Trần Nguyễn Anh Tuấn, 21 tuổi.
Chú ở tỉnh Đồng Nai đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó, lực lượng phối hợp đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy.
Công an huyện Định Quán và công an xã Phú Cường đã bắt quả tang anh Tuấn.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại nhà ở.
Ấp Thái Hòa, xã Phú Túc thu giữ 19 gói ma túy tổng hợp có trọng lượng 60 gram.
Ba cân tiểu ly và nhiều dụng cụ có liên quan đến hành vi mua bán ma túy.
Qua đấu tranh, anh Tuấn khai nhận bản thân nghiện ma túy cho nên đã nhiều lần.
Đến tp hcm mua ma túy từ 9 đến 22 triệu đồng đem về phân nhỏ sử dụng.
Và bán cho người nghiện thì bị bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Và xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Theo quy luật, cuối năm, diễn biến tình hình các loại tội phạm gia tăng phức tạp.
Với nhiều chiêu trò thủ đoạn tinh vi và tội phạm ma túy cũng không nằm ngoài quy luật này.
Đặc biệt là nhiều đường dây ổ nhóm tội phạm có sự tính toán.
Lợi dụng thời gian người dân cả nước nghỉ Tết để tổ chức hoạt động vận chuyển.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Những diễn biến của tội phạm ma túy đã được lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy nhận diện và xây dựng nhiều phương án kế hoạch đấu tranh ngăn chặn.
Với quyết tâm đó là không để loại tội phạm này lợi dụng dịp nghỉ Tết để hoạt động.
Không để bị động bất ngờ trước mọi tình huống để nhân dân được vui xuân đón Tết an toàn.
Ngay trong những ngày cận Tết Nguyên đán, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Với ma túy, công an thành phố Hà Nội đã liên tiếp đấu tranh bóc gỡ thành công các chuyên án ma túy.
Công an quận Bắc Từ Liêm vừa bắt giữ nhóm 6 đối tượng, thu giữ hơn 100 kg ma túy tổng hợp các loại.
Cất giấu tại một căn hộ thuộc trung cư Goldmark City.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Hà Nội liên tiếp triệt phá.
Hai chuyên án vận chuyển ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam.
Thu giữ trong các vận đơn trên 98 kg ma túy tổng hợp, gồm 45 kg thuốc lắc MDMA.
Ba kg ketamin, 2 gói nước vui, bắt giữ ba đối tượng liên quan.
Thủ đoạn của các đối tượng đó là lợi dụng hình thức chuyển phát quốc tế.
Chúng cất giấu ma túy trong các hàng hóa như máy cà phê, máy hút bụi.
Máy lọc không khí, hộp thực phẩm chức năng, bánh kẹo.
Có thể nhận thấy tội phạm ma túy đã có nhiều diễn biến phức tạp trên nhiều tuyến địa bàn.
Từ tuyến biên giới đến các tuyến đường biển, đường hàng không.
Chúng tôi cũng đã có kế hoạch rất cụ thể để kiểm soát tất cả các hoạt động của tội phạm về ma túy.
Các đối tượng là vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Rồi đối tượng lợi dụng các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Để phạm tội về ma túy, chứa chấp, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Cũng như các đối tượng mà bán lẻ hoặc là đối tượng mà có những cái hành vi mà gây ra những cái bất ổn về an ninh trật tự.
Đối với hoạt động về ma túy.
Chúng tôi đã có kế hoạch rất là cụ thể.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Đó là đấu tranh với tội phạm ma túy phải từ sớm từ xa, từ nơi xuất phát.
Trong đó, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã xây dựng kế hoạch chỉ đạo lực lượng cảnh sát ma túy toàn quốc.
Đặc biệt, lực lượng tại địa bàn các tỉnh có tuyến biên giới giáp Trung Quốc, Lào, Campuchia.
Để tăng cường phối hợp, điều tra nắm tình hình và cùng dựng nên các đường dây ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam.
Từ đó xác lập chuyên án chung để đấu tranh hiệu quả, triệt phá tận gốc các đường dây tội phạm ma túy.
Chúng ta ở trong cái vị trí địa lý chúng ta giáp ranh với các cái nước có cái biên giới đất liền.
Ở đây thì ta phải nói là phức tạp là cái trung tâm, có thể nói trung tâm của thế giới là Myanmar.
Miến Điện. Thế và cái ma túy ở đây là sản xuất chuyển qua Thái Lan, sang Lào, sang Campuchia và chúng ta giáp ranh như vậy.
Ở đây thì chúng ta phải thực hiện đồng bộ các biện pháp chứ không phải riêng việc trấn áp.
Thì vừa rồi là Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phối hợp với lực lượng chức năng, với hải quan chúng tôi cũng đã khám phá.
Một số cái vụ án mà đối tượng chuyển từ các nước Đông Âu.
Như Séc, Đức và chuyển về đây.
Từ diễn biến của tội phạm vào thời điểm cuối năm, đặc biệt là dịp nghỉ Tết Nguyên đán.
Rất có nhiều cơ hội để các đối tượng lợi dụng hoạt động vận chuyển mua bán ma túy.
Theo đó, việc lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tổ chức đấu tranh chuyên án xuyên Tết.
Đã trở thành một nhiệm vụ đặc biệt của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Với quyết tâm không bỏ lọt các đường dây tội phạm, không để xảy ra tình huống đột xuất bất ngờ.
Đối với lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, và đặc biệt là cái lượng chiến đấu.
Công tác ứng trực hay là cái phá án xuyên Tết thì nó cũng là bình thường, hàng năm đều diễn ra.
Đối với chúng tôi thì là chiến đấu hết mình, thì sau đó là thu được những kết quả thì đó là cái niềm vui.
Niềm vui nó thể hiện là chúng tôi quan niệm là khi phá được một cái đường dây.
Thì đó là tránh cho nhiều gia đình rơi vào hoàn cảnh có con nghiện ma túy.

Bởi vì cái tội phạm ma túy là nguồn gốc của các tội phạm.
Khi đó nó là góp phần để đảm bảo an ninh trật tự cho nhân dân đón Tết.
Bóc gỡ tận gốc các đường dây tội phạm ma túy.
Ngăn chặn thành công số lượng lớn ma túy đưa ra thị trường tiêu thụ tại bất cứ thời điểm nào trong năm.
Thì đó là khi mùa xuân đã thực sự về với mỗi cán bộ chiến sĩ trên mặt trận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre đã khởi tố bắt tạm giam đối tượng Đinh Quang Dũng, sinh năm 1982.
Trú tại thị xã Kiến Tường, tỉnh Long An về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 4 tháng 1 năm 2023, Dũng cùng với Lê Quốc Hùng sinh năm 1979.
Trú tại phường 4 thành phố Bến Tre đã bị bắt giữ trước đó, đột nhập vào nhà của một hộ dân.
Tại phường 7 thành phố Bến Tre lấy trộm một máy tính xách tay, tiền mặt cùng một số tài sản khác.
Quá trình điều tra, công an thành phố Bến Tre đã làm rõ Dũng và Hùng là thủ phạm nên đã tiến hành bắt giữ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an ninh trật tự phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết an toàn, Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam đã ban hành thư ngỏ.
Toàn dân tham gia phòng ngừa, phát hiện, tố giác hành vi vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Theo đó, thực hiện mệnh lệnh của Giám đốc Công an tỉnh và lãnh đạo Công an huyện Thanh Liêm, Công an xã Thanh Phong đã tập trung.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động nhân dân trên địa bàn chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật, không mua bán, vận chuyển.
Tàng trữ, sử dụng, đốt pháo trái phép trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão, cũng như tích cực giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Đồng thời bắt đầu từ ngày 20 tháng 1, lực lượng công an xã đã phối hợp với lực lượng cán bộ chiến sĩ được tăng cường về cơ sở.
Thành lập 5 tổ công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Qua công tác tuyên truyền vận động, lực lượng công an xã Thanh Phong đã tiếp nhận hơn 10 kg pháo nổ trái phép do người dân tự nguyện giao nộp.
Dịp Tết đến.
Nhiều hoạt động vui chơi lễ hội thu hút đông đảo người dân tham gia.
Vào thời điểm này, các đối tượng tội phạm tệ nạn xã hội cũng thường gia tăng hoạt động.
Ghi nhận tại Bình Định, lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở, các đội nghiệp vụ mà nòng cốt là đội cảnh sát hình sự, cảnh sát phòng chống ma túy.
Luôn tăng cường công tác phòng ngừa, chủ động phát hiện, xử lý kịp thời các hành vi vi phạm ngay từ lúc đầu.
Tăng cường tần suất tuần tra kiểm soát là nhiệm vụ chính của lực lượng cảnh sát cơ động trong những ngày này.
Đặc biệt trên các tuyến địa bàn trọng điểm phức tạp, những cảnh sát cơ động ứng trực 24 trên 24 giờ.
Nhằm phát hiện ngăn chặn những trường hợp vi phạm, chấn áp kịp thời những đối tượng côn đồ để giữ bình yên cho nhân dân.
Đại đội cảnh sát cơ động, phòng cảnh sát cơ động đã xây dựng kế hoạch tuần tra kiểm soát xử lý các loại vi phạm đặc biệt.
Trong kế hoạch xây dựng tuần tra đảm bảo an ninh trật tự các mục tiêu địa bàn trọng điểm.
Các hoạt động lễ hội, các sự kiện chính trị, văn hóa, tăng cường các biện pháp.
Nghiệp vụ tấn công trấn áp các loại tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn, góp phần đảm bảo cho người dân vui xuân đón Tết.
Dịp Tết, nhiều hoạt động vui chơi lễ hội thu hút đông đảo người dân tham gia.
Thời điểm này các đối tượng tội phạm tệ nạn xã hội cũng thường gia tăng hoạt động.
Các đội nghiệp vụ mà nòng cốt là cảnh sát hình sự, cảnh sát phòng chống ma túy.
Luôn tăng cường công tác phòng ngừa, chủ động phát hiện, xử lý kịp thời các hành vi vi phạm pháp luật.
Chấn áp các loại đối tượng ngay từ lúc đầu.
Lực lượng trinh sát của chúng tôi là bám địa bàn, xử lý, gọi hỏi, răn đe các đối tượng đã có tiền án tiền sự.
Và tổ tố tụng thì chúng tôi tiếp tục điều tra xử lý các vụ án, các đối tượng đã vi phạm thì áp dụng những biện pháp ngăn chặn một cách nghiêm minh.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự của thành phố Quy Nhơn.
Những ngày trước, trong và sau Tết, hoạt động mua bán sử dụng các loại pháo trái quy định của pháp luật thường diễn biến phức tạp.
Để ngăn chặn tình trạng này, công an các địa phương cũng tăng cường công tác tuyên truyền, thường xuyên kiểm tra nhắc nhở các cửa hàng tạp hóa, cửa hàng bán đồ chơi trẻ em.
Bên cạnh đó, lực lượng công an còn tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm liên quan đến pháo.
An ninh trật tự trong dịp Tết sẽ được đảm bảo.
Và người dân có thể là vui vẻ đón một cái mùa xuân mới rất là bình yên và hạnh phúc.
Khi mỗi người dân đang tận hưởng không khí đầu xuân năm mới trên mỗi cung đường, trong từng địa bàn.
Lực lượng công an với tinh thần trách nhiệm, nỗ lực hết mình đã và đang giữ vững sự bình yên cho nhân dân, vui xuân đón Tết Quý Mão.